Ngày 23 tháng 12, Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ một vụ vận chuyển trái phép.
Hơn 1.800 cá thể động vật hoang dã các loài.
Trong đó thì có nhiều loài thuộc Công ước về buôn bán loài hoang dã nguy cấp.
Tại thị xã Cửa Lò, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đã bắt giữ hai chiếc xe ô tô.
Vận chuyển trái phép động vật hoang dã.
Cơ quan công an đã tạm giữ tăng vật gồm hơn 1.810 cá thể động vật hoang dã các loài.
Rùa, rắn, trăn và vẹt.
Trong đó thì có một số loài động vật thuộc phụ lục 1 Công ước về buôn bán quốc tế.
Các loài động vật, thực vật hoang dã nguy cấp.
Hiện Công an tỉnh Nghệ An đang tập trung xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Thông tin từ Bộ Y tế vừa cho biết, hệ thống giám sát dịch bệnh các địa phương.
Khu vực phía Nam đã ghi nhận 117 ca bệnh đậu mùa khỉ tính từ khi bệnh này xuất hiện.
Tại nước ta, trong đó thì đã có tới 6 trường hợp tử vong.
Đáng chú ý là dịch bệnh đậu mùa khỉ vẫn chưa có dấu hiệu chững lại.
Từ tháng 11 năm 2023, số ca mắc mới trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh tăng nhanh.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm trong 3 tháng vừa qua đã tiếp nhận tổng cộng 49 bệnh nhân.
Cùng với căn bệnh đậu mùa khỉ thì tại khu vực phía Nam trong năm nay cũng ghi nhận.
Sự gia tăng của bệnh tay chân miệng tăng 175% so với năm ngoái, bệnh thủy đậu và tiêu chảy.
Mặc dù đã chủ động chuẩn bị một số điều kiện để ứng phó với rét đậm rét hại.
Nhưng đàn gia súc ở xã Mẫu Sơn, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vẫn phải đối mặt với nguy cơ đói rét.
Khi mà thời tiết khu vực này thì rất khắc nghiệt với nhiệt độ thấp và thậm chí có cả băng giá.
Đàn gia súc ở xã Mẫu Sơn, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn có khoảng 150 con trên quy mô 89 hộ dân.
Sau những thiệt hại do rét đậm rét hại những năm trước đây, người dân nay không còn thả rông.
Trâu bò trên rừng qua đêm, chuồng trại được xây dựng kiên cố, kín gió, việc tiêm phòng cũng đã được quan tâm.
Trước đây thả rông trên rừng thì nó hay bị chết rét. Bây giờ thì tôi xây được chuồng.
Nếu lạnh thì tôi cho vào chuồng, tôi quây kín chuồng vào, không bị chết nữa.
Chính quyền ủy ban xã cũng đã phối hợp với trung tâm dịch vụ nông nghiệp huyện là đã.
Tiêm phòng cho đàn gia súc trước khi mùa đông đến.
Theo khuyến cáo của ngành chức năng tỉnh Lạng Sơn, khi nhiệt độ xuống thấp.
Không nên chăn thả gia súc, cần chủ động dự trữ và cung cấp đầy đủ thức ăn, nước uống cho gia súc.
Ngày gió rét thì cũng bổ sung thêm thức ăn tinh cho nó là cám và về cái ngô và cháo cho

Khu vực vùng núi cao, gia súc là sức kéo chủ yếu mang lại giá trị kinh tế cao.
Mọi sự chủ quan trước rét đậm rét hại đều đánh đổi bằng những thiệt hại về kinh tế.
Do vậy, bà con sinh sống và canh tác khu vực núi cao.
Cần chủ động các biện pháp phòng chống đói rét cho đàn gia súc trong thời tiết rét đậm, rét hại hiện nay.
Thưa quý vị, hiện nay cả nước ta có khoảng 349.000 phương tiện vận tải hành khách.
Nhưng chiếm 70% trong số đó là xe hợp đồng. Hoạt động của xe hợp đồng ngày càng bùng nổ.
Trong khi đó thì xe khách tuyến cố định lại đang phải chịu những quy định ngặt nghèo của cơ quan quản lý.
Điều này đang tạo ra một sự cạnh tranh thiếu bình đẳng.
Vắng khách, đó là tình trạng chung của các nhà xe tuyến cố định hiện nay.
Khách khứa hiện tại là rất là vắng, đấy như trên xe 30 chỗ nhưng chỉ có được một hai người đi trên bến.
Bởi vì cái tình trạng bây giờ xe dù bến cóc nó rất là nhiều.
Xe trá hình là cạnh tranh nhiều trực tiếp, còn chèn ép cả xe tuyến cố định, đâm ra là rất là phức tạp.
Một nguyên nhân được chỉ ra là do hiện nay có nhiều xe hợp đồng hoạt động gom khách.
Lập danh sách hành khách giả mạo hợp đồng tour du lịch.
Hòng qua mặt lực lượng chức năng để chạy như tuyến cố định.
Tại buổi tọa đàm quản lý xe hợp đồng nâng chất lượng vận tải khách.
Cần siết hay mở do báo Giao thông tổ chức, Cục Đường bộ Việt Nam cho biết đối với các xe hợp.
Đồng vi phạm quy định bị thu hồi phù hiệu nhưng không nộp mà vẫn tiếp tục hoạt động.
Sẽ cảnh báo trên hệ thống của cảnh sát giao thông dừng xử lý các thủ tục hành chính.
Cùng với đó là những chế tài tăng lên tạo sức răn đe.
Bổ sung cái việc mà thu hồi phù hiệu đối với lại các cái xe mà kinh doanh vận tải là có 3 lần vi phạm cái tốc độ trong.
Một ngày thì đang dự kiến là sẽ 3 lần thì sẽ thu hồi cái phù hiệu. Thì trước đây là cái quy định là 5 lần trên 1.000 km.
Doanh nghiệp mà có cái xe, nhiều cái xe mà thường xuyên vi phạm hoặc là tái phạm.
Thì cũng có đề xuất cái giải pháp là thu hồi các cái giấy phép kinh doanh vận tải.
Được biết, Cục Đường bộ Việt Nam đang hoàn thiện dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi với nhiều.
Điểm mới trong quản lý xe hợp đồng nhằm tạo môi trường kinh doanh bình đẳng, lành mạnh cho các.
Hoạt động vận tải khách. Thưa quý vị, tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương, không khí Giáng sinh.
đang tràn ngập khắp các phố phường thưa quý vị tại thành phố hải dương tỉnh hải dương không khí giáng sinh đang tràn ngập khắp các phố phường

Ở Hải Dương, người dân nô nức đến cầu nguyện, chụp những bức hình kỷ niệm cùng mô hình ông già Noel cưỡi tuần lộc với những hộp quà đầy màu sắc, các tiểu cảnh hang đá Giáng sinh với hình ảnh máng cỏ và chú hài đồng, hay cây thông Noel trong ánh đèn lung linh.